Giá vàng sao sau khi thị trường New York, Mỹ ngày hôm qua 18 tháng 2 đã tăng lên mức cao nhất trong vòng 7 năm qua.
Do kim loại quý này thì đang được coi là một tài sản an toàn trong bối cảnh các nhà đầu tư đang rất lo ngại.
Về tác động kinh tế của dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 ở Trung Quốc.
Cũng như là đối với lòng tin kinh doanh và cả nhu cầu tiêu dùng.
Giá vàng kỳ hạn giao tháng 4 đã tăng 1,08% lên mức 1.603,6 đô la Mỹ một ao.
Việc tăng giá vàng bị hạn chế một phần do đồng đô la Mỹ cũng tăng giá.
Chỉ số đồng đô la Mỹ so với 6 đồng tiền chủ chốt khác trên thế giới cũng tăng 0,23% lên mức 99,39 điểm.
Tính đến 2 giờ 30 phút sáng ngày 19 tháng 2 theo giờ Việt Nam.
Các nhà phân tích kinh tế cho rằng việc giá vàng tăng khi đồng đô la Mỹ lên giá cho thấy nhu cầu về vàng.
Đã vượt qua tác động của đồng đô la như thông thường, tức là vàng sẽ giảm khi đồng đô la Mỹ tăng.